Đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Thu Hồng, có hộ khẩu thường trú tại Cổ Nhuế 2, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Để điều tra làm rõ về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào khoảng 23 h 50 phút ngày 10 tháng 9, tổ công tác trực chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tại khu vực Cống Chèm, phường Liên Mạc, Bắc Tử Liêm, phát hiện một xe ô tô đang dừng đỗ chở khách.
Qua kiểm tra, lái xe đã xuất trình 5 giấy tờ đi đường có nhiều biểu hiện nghi vấn bị làm giả.
Tổ công tác đã yêu cầu các đối tượng về trụ sở cơ quan công an để làm rõ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã liên hệ qua mạng xã hội với đối tượng Nguyễn Thị Thu Hồng.
Kế toán tại công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải quốc tế Hồng Hà.
Đối tượng giới thiệu có thể đưa người từ Hà Nội về quê Nghệ An với chi phí là 1 triệu đồng một người.
Sau khi đồng ý, năm đối tượng trên đã cung cấp thông tin cho Hồng để được làm giả giấy đi đường.
Giả làm 5 nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải quốc tế Hồng Hà.
Sau đó Hồng đã chủ động thuê lái xe và hẹn đón các lao động về quê Nghệ An.
Với phương thức thủ đoạn trên, đối tượng Hồng khai nhận từ ngày 15 tháng 8 cho đến nay.
Đã tổ chức thành công 3 chuyến xe chở.